Thưa quý vị, vào tối qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã tuyên phạt bị cáo Lê Tùng Vân mức án 5 năm tù, các bị cáo Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương và Lê Thanh Hoàn Nguyên mức án 4 năm tù, bị cáo Lê Thanh Nhị Nguyên 3 năm 6 tháng tù, bị cáo Cao Thị Cúc 3 năm tù.
Đây là các bị cáo trong vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai ở xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Trước đó, trong phiên làm việc vào sáng cùng ngày, các bị cáo và luật sư đã đưa ra nhiều điểm, luận điểm bào chữa cho các bị cáo.
Đáp lại ý kiến của các luật sư và bị cáo, đại diện Viện Kiểm sát nêu nhiều dẫn chứng, nhấn mạnh bản luận tội mà kiểm sát viên đưa.
Ra là có căn cứ đúng pháp luật. Những ý kiến mà luật sư của bị cáo đưa ra hoàn toàn không có căn cứ.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng hành vi của các bị cáo là nghiêm trọng, ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Các bị cáo đã phạm tội có tổ chức nhưng tại phiên tòa không có ý thức khai báo, không có thái độ ăn năn để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Sau thời gian nghị án, xét tính chất của vụ án, hội đồng xét xử xác định hành vi của các bị cáo đủ yếu tố cấu thành tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Có đủ căn cứ để kết luận cáo trạng của Viện Kiểm sát là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.